Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Văn Kiên, 49 tuổi, trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội, Nguyễn Khắc Án, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Và Nguyễn Đình Chiến, chú tại Đồn Xá, tỉnh Hà Nam để điều tra về hành vi làm buôn bán tem vé giả.
Ngày 9 tháng 11, Kiên mua hai cặp vé xem bóng đá và một vé lẻ mệnh giá 500.000 đồng.
Do Liên đoàn bóng đá Việt Nam phát hành để xem trận Việt Nam các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE vào ngày 14 tháng 11.
Sau đó Kiên thấy có nhiều người hỏi mua vé nên đã nảy sinh ý định làm vé giả để bán kiếm lời.
Kiên mang tập giấy A4 đến cửa hàng photocopy của Nguyễn Khắc Ấn để đặt photocopy màu 180 vé bóng đá.
Ấn trực tiếp photocopy cho Kiên với tiền công là 3 đồng một tờ A4.
Sau đó Kiên mang số vé giả trên ra khu vực quảng trường sân vận động quốc gia Mỹ Đình chào bán cho khách.
Chưa dừng lại, Kiên tiếp tục sản xuất vé giả.
Trận đấu Việt Nam Thái Lan với thủ đoạn tinh vi hơn, Kiên mua 30.000 chiếc dán để dán trên vé.
Sau đó thì đến cửa hàng của Ấn đề nghị in vé.
Ấn đã bảo Chiến là nhân viên của cửa hàng thực hiện.
Vào tối ngày 18 tháng 11, khi Kiên đang chào bán vé giả cho khách thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Sau khi quen biết qua mạng xã hội, đối tượng nữ đã dẫn cháu gái 2 tuổi giao cho một người khác nhận làm con nuôi.
Mặc dù chưa được sự đồng ý của bà nội cháu bé.
Vào sáng qua, cơ quan cảnh sát điều.
Tra công an huyện An Phú, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam đối với Thái Thị Bích Hạnh.
Để tiếp tục điều tra về hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Tại cơ quan điều tra, Hạnh khai nhận sau khi làm quen với Trần Tuấn Vinh, chú tại tỉnh Bến Tre qua mạng xã hội.
Vinh có hứa tặng Hạnh một chiếc điện thoại iPhone.
Vào tối ngày 31 tháng 10 năm 2019, Hạnh dẫn cháu Thái Nguyễn Ý Nguyên sinh năm 2017 đi chơi.
Lúc này Vinh điện thoại cho Hạnh và Hạnh đã đưa điện thoại cho cháu Nguyên nói chuyện.
Hạnh nói dối với Vinh là cháu Nguyên bị cha mẹ bỏ nên có ý định gửi cháu vào chùa.
Tin lời Hạnh, Vinh ngỏ lời xin nhận làm con nuôi thì Hạnh đồng ý.
Sau đó Vinh đưa cho Hạnh 1.500.000 đồng và chiếc điện thoại đã hứa trước đó.
Hạnh đến cơ quan công an trình báo là Nguyên mất tích.
Ngày 3 tháng 11 năm 2019, Công an huyện An Phú phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh An Giang.
Liên hệ với công an huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre tìm và đưa cháu Nguyên về với gia đình.
Công an huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre vừa thi hành lệnh bắt đối với Nguyễn Minh Nhật.
Trú tại xã Mỹ Hòa, huyện Ba Chi, Nguyễn Văn Sang và Trương Hoàng Lam.
Cùng trú tại xã Mỹ Chánh, huyện Ba Chi để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Do có quen biết từ trước nên vợ chồng bà Nguyễn Thị Mỹ Hiền và ông Lê Văn Tiết.
Trú tại xã Lương Hòa, huyện Giồng Trôm có vay của Huỳnh Tấn Hiếu số.
Tiền 90 triệu đồng.
Sau đó vợ chồng bà Hiền đã trả cho Hiếu 51 triệu đồng và nợ lại 39 triệu đồng.
Nhưng không còn có khả năng trả nợ.
Sau nhiều lần đòi nợ không được, ngày 24 tháng 10, Hiếu cùng với con rể là Phạm Hữu Đạt.
Và các đối tượng trên mang theo hung khí đến nhà bà Hiền đập phá.
Sau đó các đối tượng đã lấy một chiếc xe máy, một xe đạp điện, một thùng loa.
Một loa thùng đem về nhà cất giữ.
Đến sáng ngày hôm sau, Hiếu và Đạt đã bị công an huyện Rồng Trôm bắt giữ.
Và hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Qua công tác trinh sát, đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã bắt quả tang một nhóm đối tượng có hành vi đánh bạc.
Lực lượng công an kiểm tra quán cà phê không tên do bà Đỗ Thị Xê làm chủ.
Thì phát hiện bắt quả tang 15 đối tượng gồm 12 nam và 3 nữ đang đánh bạc.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ lắc tài xỉu.
Tiền trên chiếu bạc là 500 đồng, 7 xe máy, 14 điện thoại, 70 triệu đồng trên người các đối tượng.
Được biết nhóm người này thường xuyên tổ chức đánh bạc gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, ở các thành phố lớn thì việc lắp đặt máy bán nước tự động.
Tại các địa điểm công cộng đã góp phần làm đẹp thêm diện mạo của một đô thị văn minh thân thiện.
Tuy nhiên, thời gian qua đã xảy ra không ít vụ đập phá máy bán nước tự động.
Gây thiệt hại lớn cho các đơn vị kinh doanh và khiến người dân.
Điều đáng nói là hầu hết thủ phạm đều là những thiếu niên nhỏ tuổi.
Thường xuyên tụ tập thành nhóm ăn chơi và có những hành vi vi phạm pháp luật, phản ánh tại tỉnh Bình Định.
Đây là hai đối tượng Nguyễn Khánh Vĩ, sinh năm 2003, chú phường Lê Hồng Phong.
Và Đoàn Trung Tuyến, sinh năm 2005, chú phường Thị Nại, vừa bị công an thành phố Quy Nhơn.
Xử phạt hành chính về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản và trộm cắp tài sản.
Đồng thời xử phạt hành chính ba đối tượng khác về hành vi sử dụng tài sản.
Của người khác dù biết rõ do vi phạm pháp luật mà có.
Khoảng đầu tháng 11, Vĩ và Tuyến trên đường đi chơi về đã đến các máy bán nước tự động.
Tại đường Nguyễn Trãi và Tăng Bạt Hổ, đập vỡ kính, lấy toàn bộ số nước giải khát bên trong.
Chia cho bạn bè cùng uống.
Tụi em đến lấy bánh lấy nước ăn uống. Rồi tụi em lấy rồi, đập tụi em lấy là tụi em chạy. Trước đó, Công an thành phố Quy Nhơn.
Đã khởi tố hình sự đối với Nguyễn Hoàng Long và Nguyễn Quang Vinh.
Về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Hai đối tượng này cùng một số đối tượng khác cũng rủ nhau đập máy bán nước tự động.
Tại đường Nguyễn Tất Thành để lấy chai nước uống.
Không chỉ vậy, khi bị một số người dân phát hiện, điện báo cho người quản lý máy.
Các đối tượng còn đi tìm hung khí chống trả nhưng đã bị lực lượng công an trấn áp kịp thời.
Lúc đầu em với Long thì đang bấm nét, xong rồi gọi điện rủ dạo.
Em hỏi uống nước không? Em hỏi.
Em kêu là nước ở đâu uống, nó kêu nó chỉ qua máy bán nước tự động.
Em đeo xong lấy chân phải này em đạp, xong rồi bên tủ bên phải á.
Em lấy tay phải với cái chân em đé vô.
Máy bán nước tự động được lắp tại các khu vực công cộng, khu vực tập trung dân cư.
Điểm du lịch nhằm giúp người dân và khách du lịch thuận tiện hơn khi có nhu cầu.
Tuy nhiên, những chiếc máy này lại không có người trông coi.
Nên dễ bị một số đối tượng thực hiện hành vi đập phá với mục đích lấy trộm nước.
Và bánh, nhất là vào ban đêm, gây thiệt hại tài sản cho doanh nghiệp.
Để mà thời gian tới mà đấu tranh các hành vi vi phạm pháp luật này.
Thứ nhất là chủ sở hữu tài sản phải lắp đặt hệ thống camera đối với các máy này để tiến hành bảo vệ.
Và khi mà có đối tượng tới đập phá thì tiến hành có ghi lại dữ liệu để mà phục vụ công tác điều tra.
Thì check nó nhanh hơn.
Bên cạnh đó là cũng có cần phải đặt cái thiết bị báo động.
Khi đối tượng mà có những hành vi như thế thì chủ cơ sở kịp thời biết và cung cấp ngay cho cơ quan công an.
Theo thống kê của công an thành phố Quy Nhơn.
Thời gian qua, trên địa bàn đã xảy ra 7 vụ đập phá các máy bán nước tự động.
Gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Lực lượng công an cũng đã khởi tố hai đối tượng.
Đồng thời xử phạt vi phạm hành chính đối với hơn 10 đối tượng khác có liên quan.
Hành vi đập phá các máy bán nước tự động.
Dù với bất kỳ lý do gì cũng đáng bị lên án và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hai tàu vỏ sắt đang khai thác cát trái phép trên sông Chu.
Đoạn qua địa phận xã Thiệu Tân, huyện Thiệu Hóa của tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị công an huyện Thiệu Hóa bắt quả tang.
Tại thời điểm bị bắt quả tang.
Trên hai tàu hút cát trái phép có 54 mét khối cát do các đối tượng vừa hút trộm trên sông.
Được biết, chủ của hai chiếc tàu khai thác cát trái phép trên là Trần Văn Tùng.
Ở xã Định Thành, huyện Yên Định và Trần Văn Tuấn ở xã Thiệu Khánh, thành phố Thanh Hóa.
Các chủ tàu khai nhận lợi dụng địa bàn giáp ranh với xã Thiệu Tân, huyện Thiệu Hóa.
Nên đem tàu sang hút trộm cát về để bán cho các hộ dân săn lấp mặt bằng xây dựng.
Hiện công an huyện Thiệu Hóa đang tạm giữ các phương tiện vi phạm để điều tra xác minh.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhất là những khu vực giáp danh giữa tỉnh Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Diễn ra rất phức tạp trong thời gian dài.
Điều này đã làm nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp, trồng cây lâu năm bị sạt lở xuống sông.
Và đe dọa đến sự an toàn của nhiều nhà dân ven sông.
Trong khi chính quyền ở cơ sở dường như chưa có biện pháp hiệu quả để ngăn chặn.
Nếu như trước đây khu vực này là vườn cây ăn trái.
Thì hiện nay đã sụp xuống lòng sông Đồng Nai, đoạn giáp danh thành phố Biên Hòa.
Và quận 9 thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên nhân chính được người dân địa phương cho biết là do nạn hút cát trái.
Phép diễn ra rầm rộ hàng đêm ở đoạn sông này.
Nhiều diện tích đất của vườn trồng trái cây chủ phú ven sông một thời nay đã bị sạt lở xuống sông.
Không chỉ vườn trái cây, diện tích sản xuất nông nghiệp bị sạt lở nghiêm trọng.
Mà tình trạng bơm hút cát trái phép đoạn Vàm Cái Sứt nối giữa sông Đồng Nai và sông Buông.
Giáp ranh giữa địa bàn các phường xã của thành phố Biên Hòa với quận 9 thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng khiến nhiều người dân đang rất lo lắng.
Bởi lẽ nếu không ngăn chặn, rất có thể trong thời gian tới.
Nhiều ngôi nhà hai bên bờ có thể sập xuống sông.
Trước thực trạng khai thác cát trái phép diễn ra rầm rộ kéo dài.
Chính quyền các địa phương ven sông đã tăng cường các biện pháp để ngăn chặn.
Tuy nhiên, do không có phương tiện nên cứ mỗi lần nhận thông tin người dân báo.
Lực lượng ở cơ sở xuống chỉ đứng.
Trên bờ ra tín hiệu để xua đuổi hoặc báo lực lượng chức năng cấp trên.
Các cái phường giáp ranh như là Tam Phước, Phước Tân và là Long Hưng là đã cũng có cái ngồi bàn với nhau.
Lên kế hoạch là phối hợp để xử lý.
Tuy nhiên cũng khó khăn rằng là các cái đối tượng mà bơm hút cát nó chạy cái ghe rất là công suất mạnh lớn.
Còn địa phương thì nói chung là cái phương tiện là không có.
Đã đề xuất nhưng mà đến giờ phút này là cái phương tiện của địa phương không có đâu.
Cho nên đang gặp rất khó khăn vấn đề này.
Thực tế, để ngăn chặn nạn khai thác cát trái phép tại khu vực trên.
Công an tỉnh Đồng Nai từng lập chuyên án huy động nhiều lực lượng.
Trong đó có cảnh sát cơ động được trang bị vũ trang để chấn áp.
Thế nhưng sau khi kết thúc các đợt cao điểm, nạn hút cát trái phép vẫn tiếp diễn.
Thậm chí còn rầm rộ hơn.
Khai thác cát trái phép thì nói chung là nó thuộc về cái vấn đề mà phức tạp.
Chính phủ đã gọi là cái vấn nạn.
Bởi vì cái lợi nhuận thu được từ cái việc bơm hút cát trái phép rất khủng, rất lớn, cho nên mà các cái đối tượng bằng mọi giá nó bất chấp mọi thủ đoạn để mà nó cố tình nó hoạt động. Nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai lâu nay trở thành vấn đề nhức nhối.
Dai dẳng khiến nhiều diện tích đất ven sông bị sạt lở nghiêm trọng.
Và đặc biệt, nguồn tài nguyên cát từ sông Đồng Nai được cho là tốt nhất ở phía Nam.
Cũng bị đánh cắp hàng đêm.
Do đó, cần sự phối hợp đồng bộ hơn nữa của lực lượng chức năng.
Các địa phương và lực lượng Bộ Công an vào cuộc để ngăn chặn.
Tiến tới chấm dứt nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị gia hạn tiến độ thu phí tự động ở 37 tuyến cao tốc trạm thu phí.
Đó là nội dung đáng chú ý trong báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải vừa gửi Thủ tướng.
Về triển khai hệ thống thu phí tự động.
đó là nội dung đáng chú ý trong báo cáo của bộ giao thông vận tải vừa gửi thủ tướng

Thủ tướng có công điện yêu cầu dừng hoạt động thu phí đối với các dự án có trạm thu phí không chuyển sang ETC.
Tuy nhiên, việc chậm thành lập doanh nghiệp dự án không phải lỗi của nhà đầu tư BOT.
Nên Bộ Giao thông Vận tải không đủ cơ sở dừng thu phí các trạm thuộc giai đoạn 2.
Không kịp triển khai etc trước ngày 31 tháng 12 năm 2019 như chỉ đạo của Thủ tướng trong công điện.
Ngoài ra còn có 19 trạm thu phí trên quốc lộ và hai tuyến cao tốc do 14 địa phương quản lý.
Đến nay mới có 6 địa phương tham gia vào dự án ETC do Bộ Giao thông Vận tải thực hiện.
Còn 8 địa phương đang nghiên cứu để triển khai thực hiện.
Qua nội dung báo cáo, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng gia hạn thực hiện ETC.
Tại các trạm thu phí giai đoạn 2 và các trạm thu phí tại giai đoạn 1.
Thuộc các tuyến cao tốc do.
EVC quản lý sang năm 2020 do chậm tiến độ bởi các nguyên nhân khách quan.
Đồng thời kiến nghị Thủ tướng sớm chấp nhận đề xuất của Bộ Quốc phòng.
Về việc cho phép Viettel được thành lập doanh nghiệp dự án làm cơ sở triển khai dự án ETC giai đoạn 2.
Thời gian qua, loại hình xe hợp đồng limousine bùng phát mạnh.
Khiến nhiều xe khách tuyến Nam Định, Thái Bình, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Hoạt động tại các bến xe trên địa bàn Hà Nội rơi vào tình cảnh thoi thóp, đói khách.
Để cứu vãn tình thế này, Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam đã đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Xem xét cho phép các xe tuyến xe khách có cự ly dưới 200 km, tần suất chạy xe lớn.
Chuyển thành các tuyến xe buýt.
Dù đây là mong mỏi của nhiều doanh nghiệp vận tải.
Thế nhưng vẫn còn đó nhiều ý kiến băn khoăn và trái chiều xung quanh kiến nghị này.
không phải vào bến đón khách
Không phải vào bến đón khách.
Thoải mái luồn lách trong các ngõ nhỏ phố lớn để đón khách.
Chỉ cần một văn phòng quy mô nhỏ dễ dàng trở thành một điểm đón trả khách.
Những ưu thế vượt trội và sự bùng nổ mạnh mẽ của loại hình vận tải limousine.
Trong những năm gần đây đang khiến các doanh nghiệp vận tải xe khách truyền thống.
Trở nên khó thở hơn bao giờ hết.
Và có thể dễ hiểu vì sao để cứu vãn tình thế này.
Mới đây, Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam đã đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Xem xét cho phép chuyển đổi các tuyến xe khách cố định.
Có tần suất chạy lớn, cự ly dưới 200 km thành các tuyến xe buýt đường dài.
Việc chuyển đổi cố định sang xe buýt chất lượng cao đã từng có tiền lệ trước đây.
Như tuyến buýt Đà Nẵng, Huế, buýt liên tỉnh Hà Nội, Hải Phòng.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, v.v.
Tuy nhiên, xung quanh vấn đề này các chuyên gia cho rằng.
Đề xuất này rất khó khả thi vì bản thân giao thông Hà Nội đang rất phức tạp.
Kéo theo đề xuất này là những vấn đề đáng lo ngại như phương tiện, điểm đỗ.
Tần suất chạy của xe buýt đường dài, giá cả và tổng thời gian chuyến đi.
Khi mà Hà Nội luôn trong tình trạng tắc đường như hiện nay.